Phiên tòa xét xử sai phạm đất đai tại Đà Nẵng tiếp tục trong chiều nay với phần xét hỏi các bị cáo có liên quan đến các quyết định giao đất, chuyển nhượng đất cho Phan Văn Anh Vũ.
Trong khi cựu Chủ tịch Đà Nẵng Trần Văn Minh từ đầu đến cuối đều khẳng định những chủ trương quyết định đã thực hiện đều phù hợp với quy định của pháp luật.
Thì giám định tư pháp của Bộ Xây dựng khẳng định Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã áp dụng sai.
Viện kiểm sát đặt vấn đề, bị cáo xây dựng cơ chế trái pháp luật cho riêng Đà Nẵng.
Ông Minh cũng tiếp tục nhấn mạnh sự sáng tạo của Đà Nẵng được Bộ Chính trị, Thủ tướng cho áp dụng cơ chế riêng.
Viện Kiểm sát đề nghị thẩm vấn giám định viên tư pháp của Bộ Xây dựng để đối chất với lời khai của ông Minh.
Giám định viên cho rằng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có quyết định nhà đất đang cho thuê được duyệt bán nhà theo diện công sản nếu nộp tiền một lần.
Quyết định này trái với Nghị định số 61 của Chính phủ.
Trước ông Minh, Viện Kiểm sát cũng thẩm vấn cựu chủ tịch Văn Hữu Chiến.
Đối với dự án 29 ha khu đô thị quốc tế Đa Phước, Viện Kiểm sát đưa ra dẫn chứng kết luận của Hội đồng Thẩm định giá Trung ương.
Xác định giá trị khu đất trên là hơn 4.700 tỷ đồng.
Nhưng bị cáo nghĩ gì khi ký quyết định bán giá 87 tỷ đồng?
Ông Chiến đưa ra lý do, thời điểm đó thành phố như đại công trường, bị cáo không thể kiểm tra và giám sát hết.
Ông Chiến cũng phân bua các quyết định theo chủ trương Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân, còn vi phạm đến đâu đề nghị hội đồng xét xử xem xét.